Thưa quý vị, đồng ý trình Quốc hội xem xét giảm thuế giá trị gia tăng.
Song Ủy ban Thường vụ Quốc hội không tán thành nới rộng phạm vi.
Với cả đối với các sản phẩm như là hàng hóa dịch vụ chịu thuế tiêu thụ đặc biệt.
Và các lĩnh vực khác như là ngân hàng, chứng khoán, bảo hiểm, kinh doanh bất động sản.
Khai khoáng, viễn thông, công nghệ thông tin.
Đây là nội dung đáng chú ý khi Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến dự thảo.
Về nghị quyết việc giảm thuế giá trị gia tăng sáng hôm nay.
Theo chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh.
Việc tiếp tục đề xuất giảm thuế giá trị gia tăng vào thời điểm tháng 5 năm hai nghìn.
Là tương đối muộn, làm cho giải pháp giảm thuế suất, thuế giá trị gia tăng.
Không được thực hiện liên tục nên chính sách không phát huy tác dụng đối với khu vực doanh nghiệp.
Ông Thanh cũng bày tỏ quan điểm.
Với đề xuất nới rộng phạm vi giảm thuế với một số đối tượng mặt hàng đặc biệt của chính phủ.
Và khi đó thì Chính phủ nói là mở rộng ra hết tất cả các cái hàng hóa dịch vụ mà có cái thuế suất 10%.
Nhưng mà Ủy ban Tài chính ngân sách, cơ quan thẩm tra thì cho rằng.
Chỉ theo đúng tinh thần tiếp tục cái nghị quyết số 43.
Trừ đi một số các cái mặt hàng, hàng hóa dịch vụ mà công nghệ thông tin, viễn thông.
Rồi tài chính ngân.
Ngân hàng, chứng khoán, bảo hiểm, bất động sản.
Và các cái mặt hàng mà chịu cái thuế tiêu thụ đặc biệt.
Và tác động của nó là như trong ấy là nếu mà giảm hết thì là 35 nghìn tỷ.
Còn nếu mà trừ đi thì còn 24 nghìn tỷ.
Cho ý kiến, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ đồng ý với chính sách này.
Nhưng phạm vi chỉ nên theo nghị quyết số 43 như đề nghị của cơ quan thẩm tra.
Vì phạm vi ở nghị quyết số 43 đã được tính toán kỹ.
Hơn nữa, tình hình thu ngân sách hiện đang khó khăn.
Thường vụ Quốc hội cũng như Quốc hội là yêu cầu là không được làm giảm thu ngân sách.
Theo dự toán đã được duyệt và không được tăng bội chi ngân sách của 2000.
Để đảm bảo cái an ninh tài chính và an toàn tài chính quốc gia.
Tổ chức thực hiện như nào đó cho nó khả thi, lợi cho cả người dân doanh nghiệp.
Nhưng mà cũng không làm giảm cái thu ngân sách trong giai đoạn hiện nay. Nên chăng là bố trí thảo luận.
Cùng với thảo luận về tình hình kinh tế xã hội, thảo luận tổ, thảo luận hội trường và đưa vào một điều, một khoản nào đó trong cái nghị quyết chung của kỳ họp. Chủ tịch Quốc hội cũng nhấn mạnh giảm thuế là chủ trương lớn.
Phải có đánh giá tác động, báo cáo cấp có thẩm quyền.
Quy trình đòi hỏi nhiều thời gian thẩm định.
Do vậy, đề nghị chính phủ nghiêm túc rút kinh nghiệm.
Việc trình chậm hồ sơ tài liệu.
Tránh để Ủy ban Thường vụ Quốc hội bị động trong việc chuẩn bị cho ý kiến.
Kết luận phiên làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Đức Hải cho biết.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất bổ sung nội dung này.
Vào chương trình xây dựng pháp lệnh năm hai nghìn.
Trình Quốc hội quyết định.
Từ đầu năm đến nay thì giá thép xây dựng trong nước ghi nhận 5 lần giảm liên tiếp.
Riêng trong tháng 4 thì các mặt hàng thép trong nước đã trải qua 4 lần giảm giá liên tiếp.
Với tổng mức giảm khoảng từ 1 đến 1,5 triệu đồng một tấn.
Ngày 12 tháng 5, giá thép liên tục giảm sâu tới 460.000 đồng một tấn.
Đưa giá nhiều sản phẩm về dưới 15 triệu đồng một tấn.
Hiệp hội thép Việt Nam VSA cho rằng giá thép xây dựng trong nước liên tục giảm.
Trong thời gian gần đây là do nhu cầu thép thế giới sụt giảm.
Nhu cầu tiêu thụ thép trong nước cũng giảm mạnh khiến doanh nghiệp sản xuất.
Phải hạ giá bán để đẩy nhanh hàng tồn kho.
Theo Hiệp hội Thép Việt Nam, giá thép xây dựng giảm theo xu hướng của thế giới.
Trong bối cảnh nhu cầu tiêu thụ thép yếu và không ổn định.
Các kỳ vọng về tác động tích cực từ thị trường thép Trung Quốc.
Tới thị trường thép thế giới đã không diễn ra như mong đợi.
Hiện miền Trung đang bước vào vụ muối mới.
Dù thời tiết thuận lợi, sản lượng muối đạt khá cao.
Nhưng không vì thế các diêm dân vùng duyên hải Nam Trung Bộ phấn khởi.
Bởi giá muối thời gian gần đây giảm liên tục.
Giá muối đầu vụ là 5.000 đồng một kg.
Nhưng chỉ sau một tháng giá muối đã giảm hơn một nửa.
Chỉ còn dưới 2 đồng một kg.
Theo bà con, với giá muối như hiện nay.
Tuy bằng mức giá trung bình của mỗi năm.
Nhưng diêm dân vẫn lo lắng vì giá muối liên tục tụt giảm.
Trong khi đó, vụ muối tại miền Trung chỉ kéo dài đầu từ tháng 4.
Và kết thúc vào khoảng tháng 7.
Nhằm bảo tồn và tạo điều kiện phát triển cho diêm dân làm kinh tế.
Tỉnh Quảng Ngãi đã hướng đến việc xây dựng và phát triển nghề muối.
Theo hướng hiệu quả bền vững.
Trong đó tập trung nâng cao năng suất, chất lượng và đa dạng hóa các loại sản phẩm.
Qua đó giúp bà con diêm dân có thu nhập cao, ổn định.
Và tiến đến làm du lịch từ nghề sản xuất muối truyền thống.
Có thể nói câu chuyện được mùa mất giá, được giá mất mùa.
Cứ quanh quẩn mãi với người nông dân.
Và không chỉ đối với các diêm dân.
Thì những người nông dân trồng dưa hấu ở Quảng Bình.
Cũng lâm vào cảnh khó khăn khi giá dưa hấu tiếp tục lại giảm sâu.
Năm nay thời tiết thuận lợi.
Cây phát triển tốt, dưa hấu của tỉnh Quảng Bình đạt năng suất khá cao.
Tuy nhiên, do thời điểm thu hoạch dưa của người dân Quảng Bình.
Lại trùng với một số tỉnh khác.
Nên việc xuất khẩu đang gặp khó khăn, giá dưa hấu giảm sâu.
Tỉnh Quảng Bình năm nay trồng được khoảng 1.000 hectare dưa.
Một hectare dưa thì người dân chịu chi phí từ tiền thuê đất.
Phân bón, tiền công là từ 40 đến 70 triệu đồng.
Với giá bán là từ 2.500 đến 4.000 đồng một kg như hiện nay.
Thì mỗi hectare dưa người dân bị thua lỗ khoảng
Đến 40 triệu đồng.
Tiếp tục với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý khác.
Sau 5 ngày xét xử và nghị án ngày 12 tháng 5.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt bị cáo Đỗ Thành Nhân.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holding.
Thành viên hội đồng quản trị công ty cổ phần Louis Capital.
Công ty cổ phần Louis Land và bảy đồng phạm về cùng tội.
Thao túng thị trường chứng khoán.
Bị cáo Đỗ Thành Nhân bị tòa án tuyên phạt 5 năm 6 tháng tù.
Ba bị cáo khác thuộc công ty gồm Trịnh Thị Thúy Linh.
Giám đốc hành chính 12 tháng 22 ngày tù.
Vũ Ngọc Long, nguyên Phó Tổng Giám đốc và Ngô Thục Vũ.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Louis Holding.
Tổng giám đốc công ty cổ phần Louis Capital.
Cùng bị tuyên phạt 6 tháng tù.
Bốn bị cáo còn lại đều thuộc công ty cổ phần chứng khoán.
Chí Việt bị tuyên phạt từ 12.
Đến 4 năm tù.
Bản án sơ thẩm nêu rõ các bị cáo đã có hành vi.
Thao túng thị trường chứng khoán và thu lợi bất chính.
Gần 155 tỷ đồng.
Công an tỉnh Nghệ An đồng loạt kiểm tra khám xét.
Điểm với 68 đối tượng tại huyện Diễn Châu.
Và thành phố Vinh liên quan đến mua bán trái phép.
Tiền chất ma túy dưới dạng thuốc lá điện tử.
Và các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến bóng cười.
Ngày 11 tháng 5, Công an tỉnh Nghệ An đã triệt xóa.
Đầu mối phân phối kinh doanh thuốc lá điện tử.
Bóng cười trên địa bàn huyện Diễn Châu.
Thu giữ hơn 17 chiếc thuốc lá điện tử.
Năm bình khí N2O, 890 quả bóng cười.
Ba bộ dụng cụ chiết khí N2O, tạm giữ hình sự.
Đối với đối tượng Cao Văn Thịnh, sinh năm 2000.
Trú tại huyện Diễn Châu.
Vào cùng ngày tại thành phố Vinh, Công an tỉnh Nghệ An.
Đã phát hiện 29 vụ với 37 đối tượng có hành vi.
Buôn bán vận chuyển thuốc lá điện tử.
Tang vật thu giữ gần 20.000 sản phẩm gồm thuốc lá điện tử.
Tinh dầu sử dụng thuốc lá điện tử các loại.
Đầu đốt, linh kiện, phụ kiện.
Cơ quan công an đã làm rõ phương thức.
Thủ đoạn móc nối tiêu thụ thuốc lá điện tử.
Nhằm vào giới trẻ, thanh thiếu niên, học sinh và sinh viên.
Thưa quý vị, người phát ngôn của Bộ Ngoại giao.
Xin lỗi quý vị.
Thưa quý vị, người phát ngôn Bộ Công an.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Đến nay, Bộ Công an đã tiếp nhận.
Đơn của 128 cá nhân.
Và năm tập thể.
Liên quan đến hành vi vi phạm.
Trong lĩnh vực bảo hiểm nhân thọ của công ty.
Bảo hiểm Manulife và ngân hàng.
Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Bộ Công an đã chỉ đạo.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về.
Tham nhũng kinh tế, buôn lậu khẩn trương.
Xác minh vụ việc.
Thời gian qua, nhiều người dân đã gửi đơn.
Đến các cơ quan chức năng tố cáo.
Hành vi của công ty bảo hiểm Manulife.
Và ngân hàng thương mại.
Cổ phần Sài Gòn SCB.
Các nhân viên ngân hàng SCB tư vấn.
Sai sự thật, mời gọi khách hàng chuyển.
Từ tiền gửi tiết kiệm sang các gói.
Đầu tư sinh lời cao do SCB phát hành.
Hình thức này được tư vấn.
Tương tự gửi tiết kiệm nhưng thực chất.
Là hợp đồng bảo hiểm với Manulife Việt Nam.
Khoảng 3.000 trường hợp đại lý.
Bị phát hiện vi phạm trong lĩnh vực bảo hiểm nhân thọ.
Các lỗi phổ biến như.
Tư vấn chưa đầy đủ cho khách hàng.
Tuyên truyền, quảng cáo sai về doanh nghiệp.
Bảo hiểm nhân thọ. Với những sự việc.
Xảy ra thời gian qua, bản thân khách hàng.
Cũng cần rút ra cho mình những bài học kinh nghiệm.
Đặc biệt là đọc kỹ hợp đồng, hiểu rõ.
Các quy định liên quan đến thời hạn.
Đóng phí và thời hạn bảo hiểm, các quy định.
Về rút trước hạn, tránh bị thiệt thòi.
Về quyền lợi.
Thời gian qua thì tội phạm giả danh.
Cán bộ công chức nhà nước như là công an.
Tòa án, viện kiểm sát.
Và các cơ quan ban ngành khác để lừa đảo.
Người dân chiếm đoạt tài sản diễn ra.
Tại nhiều địa phương trên cả nước.
Hình thức thủ đoạn lừa đảo không mới.
Nhưng với ma trận mà tội phạm.
Trên không gian mạng đang sử dụng thì vẫn.
Có nhiều người dân sập bẫy chiếm đoạt.
Số tiền hàng tỷ đồng. Và sau đây sẽ là.
Ghi nhận tại địa bàn tỉnh Gia Lai.
Thời gian gần đây, Cục Quản lý thị trường.
Tỉnh Gia Lai liên tiếp nhận.
Thông tin phản ánh về việc có đối tượng.
Tên Phạm Trung Kiên, số điện thoại 09.
Tự xưng là công chức của cục.
Gọi điện thoại thông báo sẽ đến kiểm tra.
Cơ sở kinh doanh và đề nghị các cơ sở.
Chuẩn bị tiền nộp phạt vi phạm hành chính.
Nếu các cơ sở này chuyển tiền.
Qua số tài khoản ngân hàng.
Thì sẽ được xem xét không tiến hành kiểm tra.
Ngay sau đó, Cục Quản lý thị trường.
Tỉnh Gia Lai đã có văn bản.
Cảnh báo người dân về đối tượng mạo danh này.
Quản lý thị trường không có thực hiện.
Cái việc kiểm tra mà bằng qua số điện thoại.
Tất cả các cái nội dung mà chúng tôi kiểm tra.
Đều phải có quyết định và thực hiện theo thủ tục.
Và phải trang phục đàng hoàng chứ không có.
cái chuyện mà chúng tôi gọi điện thoại đến yêu cầu
Các cái cơ sở kinh doanh người dân mà.
Nộp tiền qua tài khoản ngân hàng trong.
Trong khi mà chưa tiến hành việc kiểm tra.
Là có vi phạm hay không vi phạm.
Hiện chưa ghi nhận trường hợp người dân.
Chuyển tiền vào số tài khoản do đối tượng cung cấp.
Tuy nhiên, nhằm chủ động phòng ngừa.
Cục Quản lý thị trường đã tích cực phối hợp.
Với lực lượng công an tăng cường.
Các biện pháp tuyên truyền đến nhân dân.
Sở mình có người kiểm tra mà nói chung là.
Mình thấy không có ấy thì mình sẽ.
Báo cáo với lại bên ban quản lý thị trường.
Thử xác minh thử là nó có đúng vậy không.
Bốn năm 2023.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Gia Lai.
Tiếp nhận đơn tố giác của một phụ nữ.
Tại thành phố Pleiku về việc.
Bị đối tượng giả danh cơ quan điều tra.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo lời khai của bị hại.
Tháng 3 năm 2023, đối tượng nữ tự xưng.
Là nhân viên Mobile Phone gọi đến hù dọa.
Số điện thoại chị đang sử dụng sẽ bị khóa.
Vì liên quan đến một vụ án.
Đang được điều tra. Sau đó.
Các đối tượng khác tự xưng là cán bộ công an.
Viện kiểm sát gọi điện yêu cầu.
Chị cung cấp số tài khoản ngân hàng.
Để làm rõ hành vi rửa tiền, mua bán ma túy.
Vì quá sợ hãi và thiếu cảnh giác.
Chị đã cung cấp mã OTP.
Tài khoản ngân hàng.
Nhiều lần chuyển tiền đến số tài khoản.
Do chúng cung cấp với tổng số tiền.
Trên 4 tỷ đồng.
Về phía người dân thì chúng tôi mong.
Mọi người cần hết sức nâng cao.
Tinh thần cảnh giác.
Với các ứng dụng tràn lan trên mạng.
và trên internet hiện nay
Tuyệt đối không cung cấp các thông tin cá nhân.
Thông tin về số điện thoại.
Thông tin về căn cước công dân.
Tài khoản ngân hàng, các cái tài khoản mạng xã hội.
Cho bất kỳ cá nhân, tổ chức lạ.
Khi không có căn cứ cụ thể rõ ràng.
Rồi nắm vững các quy định.
Của pháp luật, các quy định.
Về chế độ làm việc, chế độ công vụ.
Của các cơ quan tổ chức nhà nước.
Trong đó có cái quy định không làm việc.
Qua điện thoại hay mạng xã hội.
Hoặc yêu cầu công dân nộp tiền.
Vào tài khoản ngân hàng để đảm bảo hay kiểm tra.
Đặc biệt là không truy cập các ứng dụng.
Các cái đường link có cái yêu cầu.
Cung cấp thông tin tài khoản.
Mật khẩu của tài khoản mạng xã hội, tài khoản ngân hàng.
Từ đầu năm 2023 đến nay.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Gia Lai.
Đã tiếp nhận 83 vụ việc.
Người dân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tổng số tiền thiệt hại.
Trên 30 tỷ đồng.
Riêng hành vi mạo danh cán bộ công chức.
Viên chức nhà nước để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không chỉ gây thiệt hại lớn về tài sản.
Mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến hình ảnh.
Uy tín của lực lượng thi hành công vụ.
Người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Để tránh rơi vào cảnh tiền mất tật mang. Tiếp theo mời quý vị cùng đến.
quý khách cần xác minh trực tiếp thông tin

khi xuất hiện những tin đồn thất thiệt thiếu căn cứ
và lựa chọn những địa chỉ chính thức của ngân hàng

Khoảng 10 ngày trở lại đây, giá tiêu liên tục tăng.
Mỗi đợt tăng thêm từ 1 cho đến 2.000 đồng một kg.
Hiện giá tiêu thương lái thu mua của nông dân.
Trên địa bàn của tỉnh Đồng Nai khoảng 72,5 ngàn đồng một kg.
Cao hơn cả chục ngàn đồng một kg.
So với thời điểm đang trong vụ thu hoạch.
Nguyên nhân khiến giá tiêu liên tiếp tăng trong thời gian qua.
Là do thời tiết thất thường khiến năng suất tiêu trong nước.
Và nhiều nước giảm mạnh so với mọi năm.
Nguồn cung giảm, giá tiêu xuất khẩu tăng.
Kéo theo giá tiêu bán tại vườn cũng tăng lên.
Với tình hình thời tiết nắng nóng thất thường hiện nay.
Dự báo sẽ ảnh hưởng đến năng suất tiêu vụ tới.
Có thể giá tiêu tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Hồ Chí Minh.
Từ khi luật đất đai năm 2013 có hiệu lực.
Đã có tổng cộng 335.
Dự án nhà ở thương mại được đưa vào sử dụng.
Với hơn 191 căn nhà.
Trong đó có hơn 110.000 căn đã được cấp sổ đỏ.
Và để giải quyết các vướng mắc cũng như là cấp sổ đỏ.
Cho những trường hợp còn tồn đọng.
Sở Tài nguyên và Môi trường tp hcm đề xuất các giải pháp thích hợp.
Với 47 dự án và hơn 8.000 căn hộ không có vướng mắc về pháp lý.
Sở Tài nguyên và Môi trường sẽ làm việc với cơ quan thuế và doanh nghiệp.
Để đảm bảo hoàn thành nghĩa vụ tài chính và cấp giấy chứng nhận ngay sau đó.

Do vướng mắt vào loại hình bất động sản mới.
Theo Nghị định số 10/2023 NDCP.
Sở sẽ cấp giấy chứng nhận trong quý 3 năm 2024.
Đối với 39 dự án chưa thể cấp sổ hồng do nghĩa vụ tài chính bổ sung.
Sở sẽ thực hiện tổng hợp thẩm định giá.
Và trình hội đồng thẩm định giá đất thành phố xem xét thẩm định.
Sau khi nhận được chứng thư thẩm định giá từ đơn vị tư vấn.
Đối với 16 dự án còn vướng mắt.
Sở sẽ nghiên cứu và đề xuất giải pháp phù hợp.
Báo cáo cấp có thẩm quyền xem xét và giải quyết nếu cần.
thời gian giải quyết nhóm này sẽ từ tháng năm đến tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Trong 2 ngày thứ Bảy và Chủ nhật tuần này.
Tại số 135A Pasteur, phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp hcm.
Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao.
Tổ chức nhiều hoạt động nhân dịp phiên chợ xanh tử tế.
Đạt cột mốc phiên thứ 300.
Và cũng đồng thời đánh dấu 7 năm phiên chợ xanh tử tế đi vào hoạt động.
Theo ban tổ chức.
Phiên chợ xanh tử tế lần thứ 300 này.
Với sự tham gia của 80 đơn vị.
Là các doanh nghiệp, hợp tác xã, đặc sản làng nghề, hộ nông dân.
Từ 29 tỉnh thành trên cả nước.
Với rất nhiều mặt hàng xanh sạch có tiêu chuẩn.
Chất lượng của các vùng miền Bắc, miền Trung, miền Nam.
Với các loại đặc sản nổi tiếng.
Đây là nơi có những người nông dân chân chất.
Giới thiệu đủ thứ rau củ từ quê hương mình.
Các món ăn dân dã Việt Nam.
Hay nhiều sản phẩm được các bạn trẻ khởi nghiệp.
Dùng những nguyên liệu quen thuộc như quế, chanh sả, ca cao.
Cà phê, tre nứa, cây dừa.
Để phục vụ người tiêu dùng phố thị.
Và du khách quốc tế.
Phiên chợ xanh tử tế hoạt động từ tháng 4 năm 2000.
Đến nay tròn 7 năm.
Với 300 phiên được tổ chức.
Tại số 135A đường Pasteur.
Phường Võ Thị Sáu, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào mỗi thứ bảy, chủ nhật hàng tuần.
Đây là địa chỉ thường xuyên quen thuộc.
Của hàng ngàn người tiêu dùng, người bán hàng tử tế.
Phiên chợ đã ươm mầm củng cố.
Cho nhiều thương hiệu nông sản Việt.
Có thêm những khách ổn định.
Xây dựng điểm bán hàng và góp phần đưa nông sản Việt.
Từng bước vươn tầm quốc tế.
Cảng Cần Giờ là cảng nước sâu.
Có đầy đủ yếu tố của một cảng trung chuyển quốc tế.
Nếu được đầu tư.
Cảng này có thể cạnh tranh với các cảng biển trung chuyển.
Trong khu vực cũng như trên thế giới.
Với sự nhận thấy tầm quan trọng.
Của việc xây dựng cảng Cần Giờ.
Vào ngày 12 tháng 5.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức hội thảo nghiên cứu.
Đề án xây dựng cảng trung chuyển quốc tế này.
Cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ.
Nằm ở xã Thạch An, huyện Cần Giờ.
Của sông Cái Mép có diện tích hơn 93 hectare.
Và mức đầu tư dự kiến khoảng 5,45 tỷ USD.
Với vị trí cảng nước sâu và thuận lợi.
Ít gặp bão.
Các chuyên gia cho rằng.
Cảng quốc tế Cần Giờ có tiềm năng.
Trở thành cảng biển quan trọng.
Dự án này cũng có tiềm năng phát triển.
Các dịch vụ phụ trợ với cảng quốc tế là trung tâm.
Hoàn thành dự án này sẽ tạo điều kiện.
Để thành lập một trung tâm tài chính quốc tế.
Thu hút các tổ chức tài chính quốc tế.
Đặt văn phòng ở đó.
Tương tự như Thượng Hải, Hồng Kông và Singapore.
Tuy nhiên, kết nối giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Và Cần Giờ chưa được đồng bộ.
Và trọng tải chưa đáp ứng được.
Để cảng Cần Giờ phát huy toàn bộ tiềm năng.
Sau khi hoàn thành, thành phố cần nghiên cứu.
Xây dựng các tuyến đường cao tốc.
Để tăng cường kết nối, đảm bảo tải trọng.
Và đáp ứng nhu cầu vận chuyển cho cảng.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm cam kết.
Tiếp thu và hoàn thiện đề án này.
Cùng với việc cải thiện cơ sở hạ tầng.
Và cơ chế, thể chế để phát triển.
Sở Giao thông Vận tải và đơn vị tư vấn.
Sẽ tiếp tục nghiên cứu và hoàn thiện.
Để trình Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
vào tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa trình.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh.
Góp ý về phương án giá vé.
Trung tâm đã xem xét báo cáo.
Của ban quản lý đường sắt đô thị.
Và phương án giá vé hiện tại của xe buýt.
Đồng thời cũng đã tham khảo giá vé.
Để đảm bảo sự hợp lý về giá cả.
Và khả năng thanh toán của khách hàng.
Trong giai đoạn vận hành tuyến.
Giá vé lượt 9.000 đến 24.000 đồng một lượt.
Giá vé lượt thanh toán bằng thẻ nạp tiền.
Đồng đến 18.000 đồng một lượt.
Giá vé một ngày 48.000 đồng một ngày.
Giá vé 3 ngày 108.000 đồng trên 3 ngày.
Giá vé tháng phổ thông 330.000 đồng một tháng.
Giá vé tháng cho học sinh sinh viên 165.000 đồng một tháng.
Các chuyên gia dự án hỗ trợ kỹ thuật.
Đã nghiên cứu và cho rằng.
Mức giá vé đề xuất từ 9.000 đến 24.000 đồng một lượt.
Phù hợp với khả năng thanh toán của hành khách.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hcm cho rằng.
Kết quả xây dựng giá vé trong giai đoạn đầu.
Của tuyến metro số 1 là hợp lý.
Tuy nhiên, hệ thống bán vé tự động hiện tại.
Không hỗ trợ định danh cho hành khách sử dụng vé tháng.
Có thể ảnh hưởng đến nhu cầu đi lại của nhóm khách hàng.
Có thu nhập thấp như công nhân, học sinh, sinh viên.
Trung tâm đề nghị chủ đầu tư nghiên cứu phương án.
Sử dụng vé tháng phổ thông và vé tháng cho học sinh sinh viên.
Áp dụng hình thức kiểm soát vé khi ra vào cổng.
Như hình thức kiểm soát vé miễn giảm đã được đề xuất.
Dự án Metro số 1 đang hoàn thiện với tiến độ đã đạt hơn 94%.
Dự kiến vào cuối năm 2023, tuyến metro số 1.
Sẽ chạy thử toàn tuyến.
Và năm 2024 sẽ đi vào hoạt động thương mại.
Công tác đào tạo lái tàu và kỹ thuật viên lái tàu.
Đang được triển khai gấp rút để đảm bảo nguồn nhân lực.
Vận hành tuyến metro số 1.
Tại nhà máy công ty cổ phần môi trường Việt Úc.
Huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, đội quản lý thị trường số 12.
Thuộc Cục Quản lý Thị trường tp hcm vừa buộc tiêu hủy hàng hóa.
Đối với sản phẩm hàng hóa vi phạm thuộc 30 quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính.
Trong đợt tiêu hủy.
Hàng hóa này có hơn 6.700 đơn vị sản phẩm hàng hóa vi phạm.
Tổng trị giá hơn 360 triệu đồng.
Thuộc 30 quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Hàng hóa vi phạm trong đợt tiêu hủy là túi xách, ví, giày dép.
Quần áo, mắt kính, tai nghe không dây, chất chống thấm.
Mũ, nón bảo hiểm là hàng hóa giả mạo các nhãn hiệu.
Porsche Design, Cova, nón sơn và thực phẩm, bánh kẹo.
Như xà bông, dưỡng môi, dưỡng tóc, đồ chơi trẻ em và thuốc lá điện tử.
Là hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng hóa nhập lậu.
Phương thức tiêu hủy được áp dụng là xay nhuyễn, hủy hình dạng ban đầu.
hoặc đốt hủy trực tiếp trong lò đốt ở nhiệt độ cao.
Trước đó, vào ngày 8 tháng 5 tại chi nhánh môi trường đô thị Sài Gòn.
Công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên môi trường đô thị quận 11.
Thành phố Hồ Chí Minh, đội quản lý thị trường số 18 đã thực hiện.
Quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với biện pháp khắc phục hậu quả.
Là buộc tiêu hủy hàng hóa với số lượng 600 đơn vị sản phẩm áo thun giả mạo.
Hiệu Nike, quần jean nam hiệu Levi's, phụ tùng xe máy hiệu Honda.
Với tổng trị giá hàng hóa tiêu hủy 60 triệu đồng.
Quản lý thị trường tp hcm và lực lượng chức năng.
Đảm bảo yêu cầu kỹ thuật về môi trường.
Từ cuối tháng 12 năm 2022, Liên minh châu Âu.
EU thông báo áp dụng cơ chế điều chỉnh biên giới carbon.
Theo đó, tất cả hàng hóa xuất khẩu sang thị trường EU sẽ bị đánh thuế carbon.
Dựa trên khí thải trong quá trình sản xuất tại quốc gia xuất khẩu.
Dự kiến 27 quốc gia thành viên EU sẽ thí điểm cơ chế này từ tháng 10 năm 2022.
Việc điều chỉnh này sẽ ảnh hưởng đáng kể đến hoạt động xuất khẩu của Việt Nam.
Vì EU là một trong thị trường quan trọng đối với nước ta.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Theo các chuyên gia, việc điều chỉnh này.
Sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các sản phẩm, các nhà xuất khẩu của Việt Nam sang EU.
CBAM có ý nghĩa quan trọng đối với nước ta vì Việt Nam là nước xuất khẩu nhiều vào EU.
Do đó, để hàng hóa Việt Nam muốn hưởng ưu đãi thì phải có quy trình sản xuất xanh.
Phù hợp với yêu cầu mà EU đề ra.
Vậy nên việc xây dựng cụm công nghiệp trung hòa carbon đầu tiên tại tỉnh Bình Dương.
Với ba hạng mục: sử dụng năng lượng mặt trời, xây dựng hệ thống xử lý chất thải.
Nước thải, công nghệ tái tạo chất thải công nghiệp.
Ít nhất 20 doanh nghiệp đã ký hoạt động tại cụm công nghiệp khi dự án đưa vào hoạt động.
Đây là động thái rất cần thiết khi thời hạn CBAM thực hiện đã đến gần.
Rác thải trong cụm công nghiệp sẽ được thu gom, tái tạo, tạo nhiệt và điện.
Cung cấp cho các doanh nghiệp sản xuất.
Nước thải cũng được xử lý khép kín để không ảnh hưởng tới môi trường.
Đặc biệt chúng tôi sử dụng vỏ trấu tạo nên nguyên liệu sản xuất cao su như lốp xe.
Đế giày cung cấp cho các doanh nghiệp trong cụm công nghiệp.
Để phục vụ sản xuất.
Các doanh nghiệp chúng tôi vào đây sản xuất thì sẽ được ưu tiên nhập khẩu vào các cái nước.
Ví dụ như là Mỹ, châu Âu và một loạt các nước trên thế giới được ưu tiên, tôi xin nhắc lại là được ưu tiên xuất khẩu.
Và cái thứ hai là cái thuế không phải đánh thuế mua tín chỉ carbon.
Đây là cái rất quan trọng, bởi vì nếu cộng thuế thì cái chi phí cao, hàng hóa của ta sẽ khó xuất khẩu.
Theo đề xuất của EU, cách tính phát thải dựa trên phát thải.
Thực tế, theo đó doanh nghiệp phải tự đo đếm được mức phát thải.
Nếu không xác định được mức phát thải đầy đủ hoặc trong trường hợp phát thải gián tiếp.
Giá trị mặc định sẽ được sử dụng để xác định phát thải của hàng hóa.
Trong trường hợp quốc gia xuất khẩu không có giá trị mặc định.
Thì hàng hóa xuất khẩu sẽ bị áp dụng giá trị mặc định trên các sản phẩm phát thải lớn của EU.
Nếu như trước đây các tiêu chuẩn xanh, bền vững chỉ được nhìn thấy ở các phân khúc cao cấp.
Thì hiện nay đã trở thành yêu cầu phổ biến.
Liên minh châu Âu là khu vực đầu tiên thực hiện áp thuế carbon đối với hàng hóa nhập khẩu.
Tuy nhiên, một số thị trường nhập khẩu khác như Nhật Bản, Mỹ cũng ưu tiên đến sản xuất xanh.
Sản phẩm xanh, bởi đây là xu thế mới của người tiêu dùng.
Cũng phải nhanh chóng chuyển mình để thích ứng.
Và nếu mà mình không nhanh chóng thì mình sẽ bị đào thải thôi.
Do đó là khi bắt đầu chuyển đổi sang cái sản phẩm xanh.
Thì chúng tôi phải đáp ứng được các tiêu chuẩn.
Yêu cầu của các nhà mua hàng nổi tiếng trên thế giới.
Các chuyên gia cho khuyến cáo.
EU phân loại hàng hóa thành hai loại để tính xuất phát thải thực tế gồm.
Hàng hóa đơn giản là hàng hóa được sản xuất, sử dụng nguồn nguyên liệu đầu vào.
Có mức phát thải bằng không, còn lại là hàng hóa phức tạp.
Hàng hóa phức tạp sẽ tính toán phát thải của nguyên liệu đầu vào.
Được dùng trong quá trình sản xuất phát thải này được tính trong phạm vi đường biên của hệ thống.
Ngoài ra, phát thải được tính cho hàng hóa không chỉ đơn giản phát sinh trong quá trình sản xuất.
Mà còn cả từ nguyên liệu đầu vào, hàng hóa, nguyên liệu nhập khẩu.
Như vậy các doanh nghiệp cũng phải báo cáo hàng hóa đầu vào để tránh xảy ra trường hợp sơ suất ngoài ý muốn.